các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định số 01/2018 QĐ-TTg bãi bỏ quyết định số 72/2013 QĐ-TTg ngày 26 tháng 11 năm 2013 của Thủ tướng Chính phủ quy định cơ chế chính sách tài chính đối với khu kinh tế cửa khẩu.
Các dự án đầu tư đang được hưởng chính sách ưu đãi ghi trong giấy phép đầu tư, giấy chứng nhận đầu tư, giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, văn bản quyết định chủ trương đầu tư đã được cấp hoặc đang được hưởng mức ưu đãi theo quy định.
Tại quyết định số 722013 QĐ-TTg.
Ngày 26 tháng 11 năm 2013 của Thủ tướng Chính phủ quy định cơ chế, chính sách tài chính đối với khu kinh tế cửa khẩu, tiếp tục thực hiện các ưu đãi đó cho thời gian còn lại của dự án.
Trường hợp văn bản quy phạm pháp luật mới quy định mức ưu đãi cao hơn thì được lựa chọn hưởng chính sách ưu đãi cao hơn cho thời gian còn lại của dự án.
Quyết định 01/2018 QĐ-TTg có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2018.
Tại hội nghị tổng kết ngành thuế chiều ngày 31 tháng 1, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Cho biết kết quả quan trọng mà ngành tài chính đạt được trong năm 2017 có sự đóng góp to lớn của ngành thuế.
Bộ trưởng giao ngành thuế phải thu vượt dự toán 5% trong năm 2020.
Để hoàn thành nhiệm vụ này, Tổng cục Thuế cần bám sát các giải pháp tại nghị quyết số 01 NQCP của Chính phủ và chương trình hành động của Bộ Tài chính.
Để xây dựng kế hoạch và tổ chức triển khai ngay từ những ngày đầu, tháng đầu năm 2020.
Bộ Tài chính đã ban hành kế hoạch hành động thực hiện nghị quyết 01 NQCP của Chính phủ.
Với 224 nhiệm vụ giải pháp cụ thể và danh mục 124 đề án văn bản quy phạm pháp luật để thực hiện nghị quyết.
Bộ trưởng đề nghị ngành thuế trong năm 2018 tiếp tục đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra.
Chống thất thu ngân sách, chống chuyển giá, nâng cao phương pháp phân tích rủi ro, tránh chồng chéo.
Đặc biệt có biện pháp chống thất thu ngân sách nhà nước có hiệu quả đối với các loại hình kinh doanh mới.
Như hoạt động giao dịch điện tử, các giao dịch kinh doanh phi chính thức.
Theo Bộ Tài chính, tổng thu ngân sách nhà nước tháng 1 năm 2018.
Ước đạt 114,2 nghìn tỷ đồng, bằng 8,7% dự toán, tăng 5,2% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong đó, thu nội địa ước đạt 95,5 nghìn tỷ đồng, bằng 8,7% dự toán, bằng 98,6% so với cùng kỳ năm 2017.
Không kể có khoản thu có tính chất đặc thù như thu tiền sử dụng đất, thu xổ số kiến thiết.
Thu cổ tức và lợi nhuận sau thuế của doanh nghiệp nhà nước.
Sổ thu nội địa còn lại ước đạt 78,2 nghìn tỷ đồng.
Bằng 9,3% dự toán, tăng 3,7% so với cùng kỳ năm 2017.
Sau khi hoàn thuế giá trị gia tăng theo chế độ 8.000 tỷ đồng.
Thu cân đối ngân sách từ hoạt động xuất nhập khẩu đạt 14,5 nghìn tỷ đồng, bằng 8,1% dự toán.
Trong tháng 1 năm 2018 đã thực hiện phát hành 16,5 nghìn tỷ đồng trái phiếu chính phủ.
Đảm bảo nguồn đáp ứng kịp thời các nhiệm vụ chi theo dự toán và trả nợ gốc của ngân sách trung ương.
Bước sang đầu tháng 2 năm 2018.
Các nhà đầu tư tài chính đang tỏ ra thận trọng hơn với những chính sách mới của chính phủ Mỹ.
Điều này đang gây ra sự sụt giảm mạnh tại thị trường chứng khoán trong tuần qua.
Chứng khoán Mỹ sụt giảm mạnh vào đầu tuần qua với chỉ số Dow Industrials giảm xuống dưới 25.000 điểm.
Khi sự sụt giảm từ mức cao kỷ lục đã tăng lên và các nhà đầu tư đã phải vật lộn với lợi suất trái phiếu tăng.
Và có thể sẽ làm dịu đi lạm phát. Cả ba chỉ số chính của Mỹ đã giảm hơn 1%.
Trong khi Dow và S&P 500 giảm hơn 2%.
Vào cuối phiên.
Chỉ số Dow giảm hơn 1.000 điểm.
Nga đang tiến tới quản lý các đồng tiền ảo khi Bộ Tài chính nước này vừa công bố một dự thảo luật.
Nhằm quản lý các giao dịch tiền ảo nhưng không cấm hoàn toàn như tuyên bố trước đó.
Dự luật trên còn cần được Chính phủ thông qua và trình lên Quốc hội nhằm đưa ra khái niệm về công nghệ số.
Đã được sử dụng trong lĩnh vực tài chính.
Theo Bộ Tài chính, dự luật sẽ cho phép giao dịch tiền ảo thông qua các sàn giao dịch.
Đáp ứng các điều kiện nhất định, từ đó giảm đáng kể rủi ro gian lận.
Và giúp tạo ra cơ sở thuế minh bạch cho các hoạt động giao dịch tiền ảo, từ đó làm tăng nguồn thu thuế.
Dự thảo luật cũng đề ra các quy định đối với các doanh nghiệp huy động vốn.
Bằng đồng tiền ảo, bao gồm hoạt động phát hành tiền ảo lần đầu mà mới đây cũng đã được các nhà chức trách để mắt tới.
Sự cần thiết tiếp tục thực hiện cơ chế quản lý tài chính và tinh giản biên chế với ngành thuế.
Xuất phát từ yêu cầu đổi mới trong cải cách hành chính và quản lý tài chính, chủ trương mở rộng cơ chế khoán.
Ngành thuế phải tiếp tục đầu tư nguồn lực củng cố, tăng cường hơn nữa các chức năng quản lý thuế.
Theo hướng chuyên sâu, chuyên nghiệp, đảm bảo bao quát hết các nguồn thu.
Chống thất thu và huy động kịp thời mọi nguồn lực xã hội trong công tác thu ngân sách.
Nhằm nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức viên chức và người lao động.
Thu hút những người có đức có tài vào phục vụ hệ thống thuế các cấp.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu cải cách hiện đại hóa.
Theo đó, Tổng cục Thuế dự kiến số lượng tinh giản biên chế giai đoạn 2015-2021 là 10.540 người.
Trong đó số dự kiến tinh giản do nghỉ hưu là hơn 9.700 người.
Số tinh giản biên chế theo Nghị định 108/2014 NDCP khoảng 850 người.
Để thực hiện tốt kế hoạch này, trong thời gian tới ngành thuế sẽ tăng cường tuyên truyền.
Nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm, yêu cầu của công tác tinh giản biên chế.
Và cơ cấu lại đội ngũ công chức viên chức, kiên trì thực hiện chủ trương tinh giản biên chế cán bộ.
Công chức viên chức, trường hợp phải thành lập tổ chức mới hoặc được giao nhiệm vụ mới.
Thì các cơ quan đơn vị tự cân đối điều chỉnh trong tổng số biên chế hiện có.
Chúng tôi cho đấy là một cái yêu cầu của Đảng, Nhà nước đối với con thuế.
Phải tổ chức thực hiện căn cứ vào cái quy định pháp luật và thực tiễn để thực hiện đạt được nhiệm vụ đó.
Coi đó là một chỉ tiêu để đánh giá cái kết quả, cái chất lượng của công tác quản lý thuế.
Một trong những giải pháp tích cực trong việc tinh giản biên chế ngành thuế.
Đó là việc ngành thuế phải tập trung giả soát, hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật về thuế.
Để giảm thủ tục hành chính và giảm số giờ tuân thủ về thuế cho người dân và doanh nghiệp.
Bên cạnh các giải pháp về chính sách, Tổng cục Thuế còn đẩy mạnh việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Để vừa tiết kiệm thời gian, chi phí của doanh nghiệp, vừa hạn chế sự can thiệp.
Tiếp xúc trực tiếp giữa cán bộ thuế với doanh nghiệp trong quá trình khai thuế, tính thuế.
Cục Thuế thành phố Hà Nội đã đẩy mạnh cải cách hành chính thuế dựa trên 3 nền tảng cơ bản.
Thứ nhất, thể chế chính sách thuế minh bạch, quy trình thủ tục hành chính thuế.
Đơn giản, khoa học và phù hợp với thông lệ quốc tế.
Thứ hai, nguồn nhân lực có chất lượng và liêm chính.
Thứ ba, ứng dụng công nghệ thông tin hiện đại có tính liên kết tích hợp tự động cao.
Ngoài ra, Tổng cục Thuế đã yêu cầu Cục Thuế các địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hỗ trợ phát triển hệ thống đại lý thuế, bởi chính các đại lý này được xem là cánh tay nối dài.
Của ngành thuế, giúp thực hiện cải cách thủ tục hành chính một cách mạnh mẽ hơn.
Theo đó, việc thông qua đại lý thuế sẽ quản lý các hoạt động của doanh nghiệp thực hiện dịch vụ.
Làm thủ tục về thuế tốt hơn, đồng thời hỗ trợ tạo điều kiện thuận lợi cho người nộp thuế.
Tuân thủ pháp luật thuế, giảm chi phí về thời gian, nguồn lực cho cả cơ quan thuế và người nộp thuế.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác quản lý thuế, cải cách thủ tục hành chính thuế.
Góp phần hỗ trợ cơ quan thuế tinh giản biên chế.
Chúng tôi đã cam kết với Cục Thuế thành phố Hà Nội là chúng tôi sẽ hỗ trợ kê khai thuế 15 tháng miễn phí.
Tư vấn định hướng về chính sách pháp luật miễn phí cho các doanh nghiệp bất kể lúc nào.
Và đối với cái việc mà tư vấn về cái quản trị về chứng từ, hóa đơn, chứng từ, sổ sách thuế.
Thì chúng tôi cũng tư vấn miễn phí. Ngoài ra chúng tôi có thể là tặng phần mềm kế toán cho doanh nghiệp.
Trong một năm đầu miễn phí sử dụng.
tập trung nguồn lực để thực hiện chiến lược cải cách hệ thống thuế giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Chiến lược phát triển hải quan đến năm 2020, góp phần hoàn thành vượt dự toán được Quốc hội giao.
Công tác quản lý thuế ngày càng đi vào chiều sâu, tính chuyên môn hóa cao.
Đã góp phần giảm chi phí cho công tác quản lý hành chính, tiết kiệm cho ngân sách nhà nước.
Thực hiện tốt chủ trương tinh giản biên chế, nâng cao thu nhập cho cán bộ ngành thuế, hải quan.
Tăng cường đầu tư xây dựng cơ sở vật chất, trang thiết bị hiện đại hóa ngành thuế, hải quan.
Góp phần đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính thuế, giảm thời gian tuân thủ về thuế.
Rút ngắn thời gian hoàn thành thủ tục xuất khẩu, nhập khẩu của doanh nghiệp bằng mức trung bình của nhóm nước ASEAN 6.
Ban chỉ đạo quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả vừa ban hành kế hoạch cao điểm.
Đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Và hàng giả trước, trong và sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018. Trong năm.
Năm 2017, hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới có nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng vi phạm hoạt động với nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh, táo bạo, tổ chức thành đường dây.
ổ nhóm để buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa vào Việt Nam.
Tính đến cuối năm 2017, lực lượng kiểm soát hải quan toàn ngành đã đấu tranh, phát hiện, bắt giữ và xử lý 15.184 vụ vi phạm pháp luật hải quan, giảm 1,97% so với năm 2016.
Trị giá hàng hóa vi phạm ước tính là 789 tỷ 579 triệu đồng, tăng 89,59% so với năm 2016.
Số tiền thu nộp ngân sách nhà nước là 334 tỷ 800 triệu đồng, tăng 95% so với năm 2016.
Cơ quan hải quan đã khởi tố 51 vụ, chuyển cơ quan khác kiến nghị khởi tố 68 vụ. Ngoài những cái hoạt động mang tính truyền thống trong buôn lậu, gian lận thương mại.
cơ quan hải quan đã khởi tố năm triệu đồng tăng chín mươi năm so với năm hai nghìn mười sáu
Ban chỉ đạo 389 quốc gia, Ban chỉ đạo 389 các bộ, ngành, địa phương tăng cường công tác chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Đẩy mạnh đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng hóa trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm 2018.
Nhất là tại các tuyến, địa bàn, lĩnh vực trọng điểm về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Ở góc độ phòng chống buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa biên giới.
Thì ngành hải quan đã tích cực ứng dụng các cái kỹ thuật, các cái công nghệ quản lý và tổ chức các cái kế hoạch phòng ngừa buôn lậu.
Ở các tuyến giới phía Bắc, tuyến biên giới khu vực miền Trung Lao Bảo.
Vì vậy cho nên đã ngăn chặn có hiệu quả đối với những cái hàng hóa nhập lậu trước đây.
Nhập khẩu mà không đi qua cửa khẩu, thông qua tuyến đường mòn lối mở.
Và thông qua các kế hoạch này.
Đã được đưa vào cửa khẩu mở tờ khai và vì vậy cho nên số hàng hóa khai báo tăng lên.
Và vì vậy số thuế của cơ quan hải quan thu được trong năm vừa qua tăng lên.
Tổng cục Hải quan đã yêu cầu các đơn vị chức năng các cấp tăng cường tuần tra, kiểm tra, kiểm soát.
Đảm bảo phát hiện, ngăn chặn kịp thời các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Tại các tuyến, địa bàn, lĩnh vực quản lý.
Với lực lượng công an, quản lý thị trường.
Thanh tra chuyên ngành theo chức năng nhiệm vụ, lĩnh vực quản lý phối hợp kiểm tra chặt chẽ thị trường nội địa.
Tăng cường kiểm tra, phát hiện, xử lý các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất.
Kinh doanh hàng giả, hàng cấm, hàng kém chất lượng, đẩy mạnh kiểm tra, thanh tra chuyên ngành về điều kiện kinh doanh.
Chấp hành chế độ thuế, hóa đơn chứng từ, nguồn gốc xuất xứ, nhãn mác, tiêu chuẩn chất lượng hàng hóa.
Đồng thời có biện pháp rà soát, kiểm soát chặt chẽ hàng hóa, hành lý của hành khách xuất nhập cảnh qua tuyến hàng không.
Cửa khẩu đường bộ, đường biển để kịp thời phát hiện xử lý các vi phạm, đảm bảo không gây khó khăn cho các hành khách chấp hành tốt pháp luật.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự và phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.